Đây là năm thứ hai tỉnh Tuyên Quang tổ chức giao nhận quân một lần một đợt trên một năm.
Giao quân nghĩa vụ quân sự và nghĩa vụ công an trong cùng một ngày.
Toàn tỉnh giao 912 tân binh.
Do làm tốt công tác chuẩn bị nên buổi lễ giao nhận quân tại các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Diễn ra nhanh gọn, an toàn và bàn giao đủ 100% quân số cho các đơn vị nhận quân.
Công tác tuyển quân được chú trọng kỹ từ cơ sở, nâng cao chất lượng khám tuyển.
Cùng đợt, tỉnh Hưng Yên đã tổ chức trọng thể lễ giao nhận quân, tiễn đưa hàng nghìn công dân lên đường nhập ngũ.
Trước ngày lễ giao nhận quân, các địa phương ở tỉnh Hưng Yên đã tổ chức các hoạt động gặp gỡ.
Giao lưu văn hóa, văn nghệ, tọa đàm tặng quà cho các tân binh, ôn lại truyền thống đấu tranh giải phóng dân tộc.
Bảo vệ Tổ quốc của cha ông đã tạo nên không khí vui tươi sôi nổi, sự tin tưởng vào thế hệ trẻ trước ngày hội giao quân.
Cùng với các địa phương trên địa bàn quân khu 3, tất cả 11 huyện, thành phố tỉnh Hòa Bình đã đồng loạt tổ chức lễ tiễn đưa.
1.450 người con ưu tú của quê hương đất Mường lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Năm nay, tỉnh Hòa Bình có 120 tân binh là đảng viên trẻ nhập ngũ, chiếm 8,3% và 290 thanh niên chiếm 20% được bồi dưỡng đối tượng Đảng.
Có 45 đồng chí đã được đào tạo ở các trường trung cấp, cao đẳng và đại học, đạt trên 3% thanh niên nhập ngũ.
Trong lễ giao quân, tỉnh Ninh Bình đã tiễn đưa 1.550 thanh niên lên đường thực hiện luật nghĩa vụ quân sự.
Tại lễ giao quân ở 8 huyện, thành phố, các đồng chí lãnh đạo tỉnh, đông đảo nhân dân địa phương đã tới dự, động viên tân binh lên đường nhận nhiệm vụ.
Các tân binh lên đường nhập ngũ đã hứa quyết tâm học tập, rèn luyện tốt kỷ luật quân đội, đáp ứng mọi nhu cầu phát triển quân đội tinh nhuệ, hùng mạnh, sẵn sàng bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.